Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 đã diễn ra mà không có nghi thức bắt tay truyền thống của lãnh đạo các nước ASEAN.
Nhưng vẫn đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Đại dịch có thể gây ảnh hưởng, nhưng không thể làm gián đoạn tiến trình hợp tác của ASEAN.
Từ tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng đề ra từ đầu năm tới những diễn tiến của hội nghị cấp cao ASEAN 37 và các hội nghị liên quan.
Có thể thấy, các ưu tiên sáng kiến hợp tác của ASEAN trong năm 2020 vẫn được triển khai đúng tiến độ.
Trong một thời gian ngắn phải làm việc trực tuyến.
Nhưng các nhà lãnh đạo ASEAN và các đối tác vẫn hoàn thành chương trình nghị sự dày đặc.
Thảo luận nhiều vấn đề và thông qua nhiều văn kiện quan trọng.
Việc Việt Nam nỗ lực dẫn dắt khu vực vượt qua năm khó khăn.
Đồng thời duy trì được sự đoàn kết, thống nhất, vượt qua sức ép.
Không để bị lôi kéo vào vòng xoáy cạnh tranh giữa các chủ thể bên ngoài.
Là một bằng chứng về nỗ lực của Việt Nam trong việc đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Thứ nhất, ASEAN dưới sự dẫn dắt của Việt Nam trên cương vị chủ tịch.
Đã đảm bảo sự quan tâm đồng đều dành cho các cuộc thảo luận.
Về những biện pháp đối phó trước mắt với dịch bệnh.
Và các kế hoạch phục hồi dài hạn sau đại dịch.
Thứ hai, Việt Nam cũng đã làm rất tốt khi lưu tâm đến các vấn đề quan trọng khác.
Như biến đổi khí hậu, hợp tác và hội nhập kinh tế, phát triển bền vững. Normal ongoing issues such as climate change.
Những sáng kiến về số hóa và vấn đề Biển Đông.
Một trong những ưu tiên hàng đầu của năm ASEAN hai nghìn.
Là ứng phó và phục hồi hiệu quả sau đại dịch COVID-19.
Tại chuỗi hội nghị lần này, các sáng kiến về phòng chống COVID-19 của ASEAN.
Đều được thúc đẩy đúng tiến độ.
ASEAN đã chính thức thông qua khung phục hồi tổng thể của ASEAN.
Khung chiến lược ASEAN về các tình huống y tế công cộng khẩn cấp.
Chính thức công bố lập kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp khu vực.
Và thúc đẩy vận hành quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.
Cho đến nay, quỹ được cam kết đóng góp 10 triệu đô la Mỹ.
Không chỉ ứng phó ở hiện tại.
Những bước tiến đạt được trong việc hiện thực hóa hiệp định.
Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Còn thể hiện sự chủ động hướng tới tương lai, phục hồi.
Và phát triển hậu đại dịch của ASEAN.
Trong lúc dịch bệnh như thế này.
Việc cần thiết, rất cần thiết là phải có một cái trung tâm.
Ứng phó với dịch bệnh và các vấn đề y tế khẩn cấp.
Người ta càng thấy sự cần thiết phải có một cái trung tâm như thế.
Để mà điều phối các hoạt động.
Cũng như là hỗ trợ tất cả các nước trong những tình huống y tế khẩn cấp.
Thì ý tưởng này đã được đưa ra và Nhật Bản cũng đã sẵn sàng.
Muốn hỗ trợ cho việc thành lập cái trung tâm này.
Trong quan hệ đối ngoại, ASEAN vẫn khẳng định được vị thế.
Và vai trò trung tâm của mình thông qua dung nạp các thành viên mới.
Tham gia hiệp ước thân thiện và hợp tác.
Thống nhất nhiều văn kiện với các đối tác quan trọng hàng đầu.
Với mục tiêu phát triển bền vững và đồng đều.
ASEAN đạt được nhiều thỏa thuận tăng cường.
Tác giữa các nước Mekong với Nhật Bản, Hàn Quốc. Vùng sâu vùng xa đó luôn luôn là một ưu tiên trong hợp tác của ASEAN về vấn đề phát triển, giảm khoảng cách phát triển. Thế nhưng mà nó chưa có một cái chương trình nào một cách hoặc là cái dự án nào hay là có một cái cụ thể. Thì lần này chúng ta đã đưa thành một cái vấn đề lớn để mà ASEAN định hướng thúc đẩy.
Các cái hợp tác về vấn đề hợp tác tiểu vùng không chỉ ở Việt Nam, với các nước ASEAN ở trên lục địa Thái Lan, rồi Lào, Campuchia, Myanmar, Việt Nam là vấn đề Mekong.
Mà cả giữa các nước bạn ASEAN mà ở ngoài biển đảo.
Cũng có rất nhiều cái vùng sâu vùng xa rất là nghèo.
Còn trình độ phát triển rất thấp và họ đều rất là quan tâm để thúc đẩy.
ASEAN cũng có tiếng nói thống nhất trong những vấn đề quan trọng của quốc tế và khu vực.
Đối với tình hình Biển Đông, ASEAN khẳng định quyết tâm xây dựng Biển Đông. Vai trò của ngài.
Thành vùng biển hòa bình, an ninh, an toàn, phát triển, thượng tôn pháp luật.
Là khuôn khổ cho mọi hoạt động. ASEAN sẽ tiếp tục tạo dựng môi trường thuận lợi cho đối thoại, hợp tác và xây dựng lòng tin.
Trong đó đảm bảo đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC có hiệu lực hiệu quả.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Thưa quý vị, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị liên quan.
Là dịp quan trọng để Việt Nam và các nước thành viên ASEAN đưa ra những quyết sách.
Những chỉ đạo quan trọng về hợp tác ASEAN.
Cũng như là hợp tác giữa ASEAN với những đối tác.
Đối sách quan trọng về những vấn đề khu vực và quốc tế trong thời gian tới.
Đồng thời cũng là dịp để có thể nâng cao sự chủ động, thích ứng của ASEAN.
Với các thách thức khu vực và quốc tế, trong đó có đại dịch Covid-19.
Đây là đợt hội nghị quan trọng nhất.
Cũng là đợt hội nghị khép lại nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Việt Nam.